Nhằm từng bước nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân, nhất là lứa tuổi học sinh trong việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thời gian qua, Công an huyện Tam Đường đã tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền về luật giao thông đường bộ đến các trường học trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát giao thông công an huyện Tam Đường đã phối hợp với các cơ quan, đơn vị tổ chức được 9 buổi tuyên truyền cho 9 trường học.
Với trên 4.500 học sinh, cán bộ, giáo viên tham gia, đồng thời tặng gần 300 mũ bảo hiểm, 26 suất học bổng và 350 cuốn truyện tranh cho các em học sinh.
Với việc đa dạng hóa hình thức đã góp phần truyền tải thông tin, kiến thức và giúp các em dễ dàng tiếp thu hơn.
Thực hiện điện chỉ đạo của Ban đốc Công an tỉnh Lai Châu về việc tuyên truyền luật giao thông đường bộ tới các em học sinh.
Và tuyên truyền cho các em những nội dung để các em tự trang bị cho mình những kiến thức nhằm nâng cao nhận thức.
Ý thức văn hóa và các kỹ năng an toàn khi tham gia giao thông nhằm giảm thiểu vi phạm giao thông và tai nạn giao thông.
Những tháng cuối năm, lực lượng công an tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin giữa ban giám hiệu, các nhà trường và phụ huynh.
Để kịp thời theo dõi, quản lý, giáo dục và có hình thức kiểm điểm, xử lý nghiêm đối với các trường hợp học sinh vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Qua đó nhằm góp phần giảm thiểu số vụ tai nạn, số người bị thương, bị thiệt mạng vì tai nạn giao thông trên địa bàn.